Một trong những điểm nhấn trong thông điệp Liên bang Nga năm 2023.
Đó là thông báo của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Về việc nước này tạm đình chỉ tham gia hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới.
Gọi tắt là New START với Mỹ.
Theo kế hoạch thì trong ngày hôm nay, Duma Quốc gia Hạ viện Nga.
Sẽ xem xét dự thảo luật liên bang về đình chỉ hiệp ước này.
Liên Hợp Quốc và các nước phương Tây bày tỏ lấy làm tiếc về động thái của Nga.
Từ trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Mỹ.
Đại diện của Liên Hợp Quốc đã kêu gọi Nga và Mỹ.
Tiếp tục thực thi đầy đủ hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START.
Một thế giới không có kiểm soát vũ khí hạt nhân là một thế giới nguy hiểm và bất ổn hơn nhiều.
Với những hậu quả thảm khốc có thể xảy ra.
Mọi nỗ lực nên được thực hiện để tránh kết quả này.
Bao gồm việc quay lại đối thoại ngay lập tức.
Tôi sẽ nhắc lại quan điểm rõ ràng của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres là Nga và Mỹ.
Nên nối lại việc thực hiện đầy đủ hiệp ước New START mà không được chậm trễ.
New START và sự thành công của các hiệp ước song phương.
Về cắt giảm vũ khí hạt nhân chiến lược giữa hai nước đã mang lại an ninh.
Không chỉ cho Nga và Mỹ mà còn cho toàn bộ cộng đồng quốc tế.
Trước đó, phát biểu với báo giới tại thủ đô Athens khi đang thăm Hy Lạp.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nêu rõ, thông báo của Nga về đình chỉ tham gia New START là vô cùng đáng tiếc.
Ông cho biết Washington sẽ theo dõi mọi hành động của Nga.
Nhằm đảm bảo rằng trong bất kỳ tình huống nào.
Mỹ và các đồng minh của mình đều ở thế an toàn.
Trong khi đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg bày tỏ lấy làm tiếc.
Và kêu gọi Nga xem xét lại quyết định của mình.
New START là hiệp ước có tính ràng buộc pháp lý duy nhất còn lại.
Về kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa Nga và Mỹ.
Hai quốc gia nắm giữ tới 90% số đầu đạn hạt nhân trên thế giới.
Hiệp ước được ký kết năm 2010 nhằm hạn chế kho vũ khí của hai nước.
Ở mức tối đa là 1.550 đầu đạn hạt nhân.
Gần 30% so với mức đặt ra hồi năm.